Ngày mai Bắc Bộ vẫn có nắng nhiều, có nơi nắng nóng với nhiệt độ cao nhất trong khoảng 32 ba mươi năm độ.
Có nơi trên 36 độ, tập trung ở khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Sau đó từ chiều tối và đêm mai khi hình thế gây mưa trên cao hoạt động mạnh thì mưa sẽ gia tăng về diện và lượng.
Cục bộ có mưa to. Trong cơn rông dễ kèm theo hiện tượng cực đoan nguy hiểm như lốc sét và gió giật mạnh.
Đợt mưa còn kéo dài nhiều ngày sau nên người dân cần chú ý có kế hoạch sinh hoạt phù hợp.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa đến Phú Yên sẽ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi đặc biệt gay gắt.
Nhiệt độ cao nhất ngày tại khu vực này phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Còn các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận có mức độ nắng vừa phải.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động trong ngưỡng 32 ba mươi năm độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn chịu ảnh hưởng chính bởi hoạt động của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
nên chủ yếu gây ra mưa sâu
Ra mưa rông tập trung về chiều tối và đêm ở diện giải rác.
Ban ngày trời có nắng và nhiệt độ trưa chiều tại Tây Nguyên có thể đạt ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
Khu vực Nam Bộ từ 32 đến 35 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển, trên hầu khắp khu vực Biển Đông phổ biến thịnh hành.
Có gió hướng nam đến tây nam với cường độ ở mức trung bình.
Ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, phổ biến ít mưa.
Với tầm nhìn xa thông thoáng.
Còn khu vực Nam Biển Đông, bao gồm huyện đảo Trường Sa, có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Trong cơn rông có thể xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở dưới ngưỡng 33 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, mây thay đổi, chiều tối và đêm có lúc có mưa rào và dông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng, gió Nam cấp 2, cấp 3 với nhiệt độ từ 27 đến 35 độ.